Liên quan đến vụ 10 tàu hàng bị chìm và mắc cạn tại vùng biển Quy Nhơn do bão số 12.
Cơ quan chức năng và chủ tàu đang khẩn trương tiến hành trục vớt con tàu đầu tiên Hà Trung 98.
Nhằm nhanh chóng thông luồng vào cảng và hạn chế thấp nhất thiệt hại do dầu tràn.
Theo ông Bùi Văn Trương, Giám đốc Cảng vụ Hàng hải Quy Nhơn Bình Định.
Đơn vị trục vớt tàu sẽ thực hiện công đoạn hút dầu tàu Hà Trung 98.
Sau đó chủ tàu tiến hành bốc rỡ hàng hóa trong tàu lên rồi thực hiện việc trục vớt tàu.
Tàu Hà Trung 98 bị sóng đánh chìm tại phía bắc phao số 5.
Cửa biển Quy Nhơn chở 2.890 tấn gạo. Hiện trên tàu này có 5.000 lít dầu đi ô.
Bên trong các tàu hàng bị chìm ở vùng biển Quy Nhơn hiện có tổng cộng khoảng hơn 100.000 lít dầu đi ô.
Và hơn 110 tấn dầu fo. Nếu không kịp thời trục vớt tàu thì nguy cơ tràn dầu xảy ra ở khu vực biển Quy Nhơn.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường thành phố du lịch này.
Sau khi kiểm tra thực tế hiện trường, các tàu bị chìm.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà đã yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương.
Tập trung lực lượng phương tiện, trục vớt tàu bằng mọi giá không để xảy ra sự cố tràn dầu ở Vịnh Quy Nhơn.
Trong 84 thuyền viên của các tàu bị nạn, đến nay đã cứu sống được 71 người.
Một người tử vong và vẫn còn hai thuyền viên mất tích.